Thắt chặt cấp phép và cấp mới, tăng cường công tác thanh kiểm tra là những biện pháp kiểm soát vi phạm về trật tự bến bãi.
Tuy nhiên, thành phố cũng cần sớm có quy hoạch để có thể bảo đảm nguồn cung nguyên liệu cho xây dựng đô thị bền vững.
Không chỉ sai phạm về quản lý bến bãi tập kết vật liệu xây dựng, vấn đề sai phạm về trật tự xây dựng cũng đã tồn tại từ nhiều năm, gây nên bức xúc trong dư luận.
Điển hình như sai phạm về xây dựng nhà xưởng trên khu đất rộng hơn 7.100 m2 do ông Lê Hữu Thành, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân quận Thủ Đức cùng người nhà làm chủ đầu tư.
Theo công văn số 1038 của Ủy ban Nhân dân phường Hiệp Bình Chánh, ngày 17 tháng 5 năm 2019, gửi Ủy ban Nhân dân quận Thủ Đức về việc báo cáo công tác xử lý đối với công trình vi phạm trật tự xây dựng đô thị tại hẻm 419, đường 48, khu phố 6, phường Hiệp Bình Chánh.
Khu đất xây dựng không phép là của ông Lê Văn Lớn, bố ông Lê Hữu Thành, được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất vào năm 2002 với diện tích 5.789,3 m2.
Vị trí đất thuộc quy hoạch đất ga dự trữ.
Theo quyết định số 4940 của Ủy ban Nhân dân ngày 11 tháng 9 năm 2013 và sai phạm về trật tự xây dựng đã tồn tại từ trước đó một năm.
Trong đó từ tháng 7 năm 2015, Thanh tra Sở Xây dựng đã có văn bản yêu cầu phường Hiệp Bình Chánh xử lý công trình xây dựng không có giấy phép này.
Cũng trong tháng 7, Ủy ban Nhân dân phường Hiệp Bình Chánh đã ban hành quyết định số 560 của Ủy ban Nhân dân về việc đình chỉ thi công xây dựng công trình vi phạm trật tự xây dựng đô thị.
Và quyết định số 602 của Ủy ban Nhân dân về việc cưỡng chế thi công.
Tại vị trí nêu trên, tuy nhiên công trình chưa cưỡng chế theo quy định.
Tiếp đó là các công trình của ông Lê Hùng Sơn, anh trai ông Lê Ngọc Quý, được Ủy ban Nhân dân phường cưỡng chế tháo dỡ nhưng đã xây dựng lại và chuyển nhượng cho người khác.
Từ 2018 đến 2019, chính quyền phường cũng đã có nhiều quyết định ngừng thi công, xử phạt hành chính và buộc tháo dỡ công trình.
Tuy nhiên có một tình trạng chung là công trình chưa thực hiện cưỡng chế theo quy định.
Ngày 25 tháng 7 năm 2019, Ban Thường vụ Thành ủy Tp hcm.
Đã ban hành chỉ thị 23 về tăng cường lãnh đạo, chỉ đạo nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước về trật tự xây dựng trên địa bàn thành phố.
Đây là chỉ thị rất quan trọng để các cấp triển khai thực hiện.
Trật tự xây dựng trở thành vấn đề nhức nhối được nhân dân và dư luận quan tâm.
Nếu giải quyết tốt việc lập lại trật tự xây dựng trên địa bàn thành phố.
Không chỉ góp phần để thành phố phát triển tốt hơn, đẹp hơn, chất lượng cuộc sống của người dân được nâng cao hơn theo đúng quy hoạch phát triển.
Mà còn góp phần bảo đảm an ninh trật tự, lấy lại niềm tin cho nhân dân về sự quản lý của các cấp chính quyền.
Cũng tại hội nghị này, Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân cũng yêu cầu các cán bộ trong các cơ quan nhà nước.
Phải chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật trong thực thi công vụ.
Không được vì lợi ích cá nhân mà ngó lơ, bắt tay với các đối tượng bên ngoài để cho phép xây dựng, tồn tại những công trình sai phép, trái phép.
Tôi là một người dân, tôi thấy là chỉ thị 23 của đồng chí Bí thư.
Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh ra đời kịp thời để chấn chỉnh những đội ngũ xây dựng trong lĩnh vực xây dựng trật tự đô thị.
Chỉ thị ra đời kịp thời để ngăn chặn những hành động sai trái đó, lấy lại lòng dân.
Và tôi đề nghị phải xử lý nghiêm những trường hợp sai phạm.
Có như thế thì nhân dân mới được tin yêu Đảng.
Và mới lại tôi thấy là phải xử lý nghiêm, đồng thời phải cho nhân dân biết những cái sai phạm đó.
Để thực hiện nghiêm chỉ thị 23, Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân đã trực tiếp xuống hiện trường xem xét.
Cũng như có ý kiến chỉ đạo.
Tại thời điểm lãnh đạo tp hcm xuống thị sát, nhiều công trình không phép đang được sử dụng để làm cơ sở sản xuất.
Hầu hết các xưởng sản xuất đều không đảm bảo điều kiện về môi trường, an toàn phòng cháy chữa cháy.